Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2015 đến nay, trên địa bàn huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ xuất hiện một nhóm đối tượng chuyên cưỡng đoạt tài sản bằng hình thức bẫy tình. Điều đáng nói, đối tượng chính trong đường dây lại đang ở độ tuổi vị thành niên. Trước tình hình trên,
Công an huyện Thanh Thủy đã nhanh chóng điều tra và triệt phá thành công ổ nhóm này. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện tại nhà nghỉ Mộc Lan thuộc khu 5 xã Đoan Hạ, huyện Thanh Thủy có một nhóm đối tượng gồm 2 nam 1 nữ có biểu hiện dùng tình cảm để cưỡng đoạt tài sản.
Nạn nhân là anh Cao Đình Thực ở xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Lực lượng công an đã nhanh chóng xác minh, đồng thời làm rõ danh tính các đối tượng, gồm Đà Thị Huyền Trang, sinh năm 2000, ở xóm Mái, xã Tinh Nhuệ, huyện Thanh Sơn.
Nguyễn Văn Dân, tức Cay, sinh năm 1990, ở khu 5, xã Đồng Luận.
Và Nguyễn Huy Long, sinh năm 1981, hiện đang tạm trú tại khu 4, xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận do có quan hệ tình cảm với nhau, Dân và Trang đã bàn nhau dùng tình để câu nhử những con mồi ham của lạ, sau đó khống chế, cưỡng đoạt tài sản.
Cháu tìm được một số điện thoại xong rồi cháu và bạn gái cháu thay nhau nhắn tin gọi điện. Khi chờ con mồi gạ tình tình thì đồng ý cho quan hệ tình dục. Cháu và đồng bọn lên đặt phòng trước, xong rồi Trang và khi nào bạn gái cháu và gì nhá con mồi đi vào thì quan hệ tình dục xong thì nhắn tin cho cháu.
Cháu cùng đồng bọn giả làm người nhà bắt để cưỡng đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn lên mạng xã hội Facebook hoặc bấm ngẫu nhiên vào những số điện thoại đẹp, khi con mồi đã sập bẫy, Dân và Trang dụ đối tượng lên địa bàn huyện Thanh Thủy.
Rồi cùng với Long thuê hai phòng gần nhau trong nhà nghỉ.
Trước khi Trang đưa con mồi lên phòng, Dân và Long đã cài đặt sẵn điện thoại di động để ghi hình, chụp ảnh lén.
Sau khi Trang quan hệ tình dục xong, Dân và Long sẽ sang phòng, giả vờ là người nhà của Trang để khống chế, đe dọa, buộc bị hại phải đưa tiền cho chúng.
Nếu không chúng sẽ báo với cơ quan chức năng vì Trang chưa đủ 16 tuổi.
Với thủ đoạn trên, bọn chúng đã thực hiện chót lọt 4 vụ tại các địa bàn Thanh Thủy và Thanh Sơn.
Với tổng số tiền cưỡng đoạt lên tới gần 100 triệu đồng.
Qua vụ án này thì chúng tôi cũng cảnh báo đến quần chúng nhân dân, đặc biệt là đối với những người là nam giới.
Khi có những cái tin nhắn, cuộc gọi của những người mà không quen biết mà có cái dấu hiệu lừa tình.
Cũng đề cao tinh thần cảnh giác mà kịp thời có những thông tin đến cơ quan chức năng để sớm để điều tra làm rõ.
Hiện công an huyện Thanh Thủy đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Hãy trình báo với cơ quan công an để cơ quan chức năng củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Qua vụ án trên cho thấy, tuy thủ đoạn không mới, song cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai ham của lạ.